Hôm nay vừa tròn 110 năm ngày sinh đồng chí Ngô Gia Tự, một lãnh đạo tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Ngày 3 tháng 12 năm 1908, ngày 3 tháng 12 năm 2015.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của đồng chí Ngô Gia Tự mãi là tấm gương sáng về lẽ sống.
Đặc biệt là về tư tưởng và tổ chức trong công tác xây dựng Đảng.
Có ý nghĩa cổ vũ to lớn đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân ta.
Đồng chí Ngô Gia Tự sinh tại làng Tam Sơn, huyện Tiên Sơn, nay là xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Đồng chí là người khởi xướng phong trào vô sản hóa, tạo tiền đề cho sự ra đời của các tổ chức cộng sản.
Góp phần quan trọng vào quá trình thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Khi bị sa vào tay địch, đồng chí đã kiên cường, không khuất phục trước mọi cực hình tra tấn dã man.
Đồng chí đã anh dũng hy sinh.
Khi từ ngục tù Côn Đảo vượt biển về đất liền để tiếp tục hoạt động cách mạng khi mới 26 tuổi.
Kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Ngô Gia Tự là dịp để các thế hệ ngày nay noi gương.
Học tập phẩm chất đạo đức cách mạng trong sáng của người chiến sĩ cộng sản trẻ tuổi.
Nghiên cứu về cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của đồng chí Lê Gia Tự.
Và nhất là những cái giá trị để lại cho chúng ta.
Ngày hôm nay thì tôi thấy có một số cái điểm sau.
Ngay từ khi còn trẻ, ngồi trên ghế nhà trường thì Ngô Gia Tự đã xác định cho mình một cái lý tưởng sống đúng đắn.
Và sau này thì khi để thực hiện lý tưởng đó thì Ngô Tất Dự đã thể hiện cái ý chí, cái quyết tâm của mình trong thực tiễn.
Cái giá trị thứ hai mà đồng chí Ngô Gia Tự để lại đó là một cái tấm gương đạo đức trong sáng.
Cần kiệm liêm chính.
Chí công vô tư.
Một cái điểm thứ ba chúng ta học được ở Ngô Gia Tự đó là cái ý chí cách mạng tiến công.
Cái khí phách, cái sự kiên trung bất khuất của Ngô Gia Tự.
Đây là nhà lưu niệm đồng chí Ngô Gia Tự tại xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Ông Ngô Gia Hiếu, cháu ruột đồng chí Ngô Gia Tự.
Vẫn luôn cảm phục khi nhắc về cuộc đời chiến đấu không mệt mỏi cho lý tưởng cách mạng cao đẹp của người chú.
Ngô Gia Tự.
Bản thân tôi thì thấy được là học rất nhiều, phải cống hiến cho đất nước.
Cho nên là chúng tôi cũng đi tham gia vào quân đội trong các cuộc kháng chiến chống Pháp.
Rồi sau đó thì là chống Mỹ, chống Tàu.
Trong suốt cuộc đời đó thì cũng học tập ông Tự là mình phải làm thế nào trở thành một người cán bộ.
Gương mẫu trong quân đội.
Hết sức là vì nước, vì dân, vì Đảng mà công tác.
Khi được Đảng tin cậy giao nhiệm vụ thì phấn đấu hoàn thành.
Đây là những bức ảnh tư liệu về thời kỳ đồng chí Ngô Gia Tự rơi vào vòng vây của kẻ thù.
Những đòn roi tàn bạo ở chốn địa ngục trần gian như Hỏa Lò, Côn Đảo, Khám Lớn, ông đều trải qua hết.
Thế nhưng đòn roi càng tàn bạo thì ý chí càng vững vàng.
Đồng chí vẫn không ngừng học tập lý luận, tuyên truyền giác ngộ những tù nhân, biến nhà tù thành trường học cách mạng.
Đồng chí là một người đã.
Cống hiến trọn đời cho Đảng.
Và mặc dù mà bị tra tấn hết sức dã man nhưng mà đồng chí vẫn cố gắng nỗ lực và không khuất phục trước những cái tra tấn của thực dân Pháp.
Điều đó đã tác động mạnh mẽ trong công việc của tôi.
Luôn cố gắng trong công việc là dù có bất cứ một khó khăn nào cũng phải cố gắng vượt qua tất cả.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của đồng chí Ngô Gia Tự là một bài.
Học quý cho đội ngũ cán bộ về tấm gương đạo đức cách mạng trong sáng, cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Hy sinh năm 26 tuổi, cả tuổi thanh xuân không màng đến hạnh phúc cá nhân mà toàn tâm toàn ý phục vụ cho Đảng, cho cách mạng.
Tất cả đều vì lợi ích của nhân dân.
Đồng chí Ngô Gia Tự đã hy sinh cả tuổi thanh xuân của mình cho sự nghiệp cách mạng của Đảng ta.